Thảo luận tại hội trường về dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Các đại biểu cho rằng hiện nay vấn đề sản xuất rượu thủ công tại các vùng nông thôn.
Chưa được quản lý chặt chẽ, nhiều người sử dụng và lạm dụng rượu bia chất lượng không bảo đảm.
Đã dẫn đến hậu quả lớn cho sức khỏe.
Vì vậy, các đại biểu đề nghị dự án luật cần phải có quy định và chế tài xử phạt về vấn đề này.
Cũng như là cần kiểm soát chặt chẽ các hộ sản xuất kinh doanh rượu thủ công tại địa phương. Thảo luận về dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia, trong đó vấn đề sản xuất rượu thủ công đã nhận được nhiều sự quan tâm và cho ý kiến của các đại biểu. Rượu thủ công đa phần là loại sản phẩm do hộ gia đình nhỏ lẻ tự nấu, chiếm tỷ lệ lớn, tập trung nhiều ở vùng nông.
Vấn đề đặt ra là quản lý sản xuất, tiêu thụ rượu thủ công, chế tài xử phạt như thế nào?
Thì dự thảo luật chưa quan tâm đúng mức.
Cho nên cần có quy định đầy đủ, rõ ràng để điều chỉnh vì thực tiễn cho thấy rượu này chiếm tỷ lệ lớn.
Và có tới 74% người uống rượu sử dụng cái loại rượu này.
Về biện pháp tăng cường quản lý sản xuất.
Mua bán đối với rượu thủ công tại điều 16.
Quản lý được cái số tập thể cá nhân sản xuất, chất lượng rượu bia gắn với an toàn thực phẩm.
Vấn đề này thì các quy định pháp luật chúng ta đã có.
Nhưng mà hết sức khó khăn trong cái việc tổ chức thực hiện.
Nhất là đối với người trực tiếp sản xuất kinh doanh và người quản lý.
Cho nên chúng ta cần có cái thủ tục thuận lợi nhất để cái việc quản lý này được rõ nét.
Các đại biểu Quốc hội cho rằng.
Hệ lụy từ việc lạm dụng sử dụng rượu bia đối với xã hội, gia đình là không nhỏ. Bên cạnh đó.
Đây còn là những nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông.
Sức khỏe, làm cho tuổi thọ người dân giảm sút.
Năm 2015, tuổi thọ bình quân của người dân Việt Nam là 73.
Nhưng theo kết quả điều tra năm 2015 của Ủy ban dân tộc.
Tuổi thọ bình quân của đồng bào một số dân tộc ở ngưỡng thấp hơn rất nhiều.
Như đồng bào La Hủ chỉ đạt 57.
Chênh lệch 17,5 năm.
Đồng bào Si La chỉ đạt sau.
Hai chênh lệch 12 năm.
Đồng bào Mông chỉ đạt 66.
Chênh lệch 7,1 năm.
Do đó khi nói rằng rượu bia là nét văn hóa của đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì càng phải nhấn mạnh rằng chính thói quen sử dụng rượu bia ở mức có hại.
Là một nguyên nhân trực tiếp nhất đe dọa đến chất lượng dân số và tuổi thọ.
Hiện nay, việc quản lý các cơ sở sản xuất kinh doanh rượu thủ công.
Tại các địa phương, nhất là vùng nông thôn chưa chặt chẽ.
Đáng chú ý là các cơ sở này đều hoạt động không có giấy phép.
Dự án luật cần có những quy định cũng như chế tài.
Đối với các hộ gia đình kinh doanh sản xuất rượu thủ công mà không đăng ký giấy phép.
Cũng như cần có những quy định về trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Trong việc quản lý các hộ gia đình sản xuất kinh doanh rượu trên địa bàn.